Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13 giờ ngày 5 tháng 4 tại đoạn đường Trần Nhân Tông thuộc phố Thiện Tiến, phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình.
Thời điểm đó, ông Phạm Minh Tuyên, 73 tuổi, trú tại phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, điều khiển ô tô chở theo vợ là bà Nguyễn Thị Nhẫn, 72 tuổi, đi trên đường Trần Nhân Tông theo hướng Hà Nội Thanh Hóa.
Khi đến địa phận phố Thiện Tiến, ô tô đâm và phải giải phân cách cứng giữa đường và cột đèn. Xe tiếp tục lao sang bên đường ngược chiều mới dừng lại.
Vụ va chạm khiến bà Nhẫn văng ra khỏi xe dẫn đến tử vong tại chỗ. Ông Tuyên tử vong sau khi đến bệnh viện cấp cứu. Cơ quan chức năng đang thu thập tài liệu, chứng cứ, điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Công an tỉnh Ninh Bình xác nhận ông Phạm Minh Tuyên nguyên là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 4 năm 2001 đến năm 2006.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, nguyên Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu của Quốc hội khóa 7.
Đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gần khu vực Bixi, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, phóng viên của báo Dân Việt hiện đang có mặt tại bệnh viện đa khoa tỉnh này.
Tới 16 h 30 chiều ngày 5 tháng 4, hai nạn nhân của vụ tai nạn là vợ chồng nguyên bí thư tỉnh ủy Ninh Bình Phạm Minh Tuyên đều đã không qua khỏi.
Ghi nhận của phóng viên Dân Việt tại hiện trường vụ tai nạn, chiếc xe ô tô VinFast mang biển kiểm soát 35AXXX do một người đàn ông độ tuổi trung niên điều khiển chở theo một người phụ nữ đã tông gãy một cột điện giữa đường khiến cả hai nguy kịch.
Hiện trường vụ tai nạn cách cổng một công ty điện tử khoảng hơn 400 mét, chiếc xe VinFast hư hỏng rất nặng ở phần đầu, bánh xe đã bị văng ra xa.
Ông Phạm Minh Tuyên, sinh năm 1949, quê quán tại xã Khánh Thành, Yên Khánh, Ninh Bình, là đại biểu Quốc.
Quốc hội khóa 11 thuộc đoàn đại biểu Ninh Bình khóa 12.
Ông từng là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 4 năm 2001 đến năm 2006.
Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Trưởng ban công tác đại biểu Quốc hội.